Theo đề xuất của Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Chính phủ đồng ý thực hiện việc điều chỉnh thời gian tu bổ định kỳ công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8 hàng năm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh thông báo về việc điều chỉnh thời gian tu bổ định kỳ công trình lăng hàng năm đến các bộ, ngành, địa phương và thông tin kịp thời trên các phương tiện thông tin.
Để các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước biết, phối hợp thực hiện.
Hoạt động bảo dưỡng, tu bổ Lăng Chủ tịch và đài tưởng niệm diễn ra hàng năm, thường sau dịp Quốc khánh, kéo dài 2 đến 3 tháng.
Thời gian này, các điểm tham quan trong khu di tích Phủ Chủ tịch như nhà sàn, ao cá, đường xoài hay bảo tàng Hồ Chí Minh vẫn mở cửa đón khách.